Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều ý kiến của người dân xã Lục Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Phản ánh về công trình cấp nước sinh hoạt tại địa phương này.
Dù mới được xây dựng nhưng đã có nhiều dấu hiệu hư hỏng.
Mặc dù vừa được đầu tư hơn 5 tỷ đồng để tu sửa xây mới.
Nhưng nước đến các hộ dân không đều, lúc có lúc không, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Điều đáng nói là những công trình này đã xây lắp hoàn thiện.
Nhưng chưa được nghiệm thu và bàn giao cho chính quyền địa phương quản lý.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thôn Bắc Lanh Trang với hơn 90 hộ dân là một trong số các thôn của xã Lục Bình được đầu tư các công trình nước sạch.
Tuy nhiên mới được lắp đặt nhưng nhiều hạng mục của công trình này đã có dấu hiệu hư hỏng.
Khe suối này từ lâu là nguồn cấp nước chính cho gần 300 hộ dân các thôn Bản Piềng, Bắc Nam Lanh Trang và Nà Nghịu của xã Lục Bình.
Để dẫn nước về, đáng lẽ trên các đầu nguồn đều được xây dựng một bể thu nước.
Thế nhưng tại đây không có bất kỳ bể thu nước nào được xây dựng.
Mà thay vào đó là một đường ống thu nước được đặt tạm bợ ngay dưới khe suối, bên ngoài ống thu nước bám đầy rác lá cây như thế này.
Chính vì không có bể thu để lọc rác từ đầu nguồn nên chỉ sau một trận mưa lớn là hàng trăm hộ dân phía dưới lại sống trong cảnh thiếu nước sinh hoạt. Cái đầu nước ấy, trong riêng là cái bể là không có, cho nên nó là nhiều rác rưởi, như thế không đảm bảo cái nước phục vụ cái sinh hoạt cho nhân dân, cho nên là cần phải được tu bổ lại, tức là phải xây cái bể nó có cái lưới để vây ấy, để cho gọi là cái rác rưởi nó không vào ấy, thì nó đảm bảo được nước thường xuyên.
Đem những thắc mắc của người dân xã Lục Bình đến Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Bắc Kạn.
Đơn vị làm chủ đầu tư các công trình nước sạch của tỉnh, lãnh đạo đơn vị này cho biết. Không bảo giúp ông đi giúp tôi xem ấy.
Anh Trang không có cái này thì chúng tôi phải kiểm tra lại. Không có thì chúng tôi phải làm lại, phải làm chứ không phải không. Nếu có rồi thì có rồi sửa, có rồi hỏng hóc thì sửa, còn không có thì phải làm lại, phải làm.
Nếu không còn nữa thì phải làm. Cái này không thể không để không thế được.
Được hỗ trợ từ nguồn vốn của Ngân hàng Thế giới, các công trình nước sạch giúp người dân sử dụng nguồn nước bảo đảm vệ sinh.
Qua đó nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân khu vực nông thôn.
Để các công trình nước sạch có thể hoạt động ổn định lâu dài, ngoài việc khắc phục các điểm hư hỏng tồn tại.
Thì mỗi địa phương cần sớm thành lập các tổ chức quản lý để bảo vệ, sửa chữa thường xuyên hệ thống nước này.